Xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Võ Văn Thưởng làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trình bày dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường nêu rõ.
Căn cứ hiến pháp, các quy định của pháp luật, kết quả kiểm phiếu, Quốc hội quyết nghị.
Ông Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư khóa 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2001.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ khi được Quốc hội biểu quyết thông qua.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Điều hành biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam bằng hệ thống điện tử.
Kết quả biểu quyết đã có 487 trên 488 tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 98,38% tổng số đại biểu Quốc hội.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu ông Võ Văn Thưởng giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội và đồng bào.
Cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sau đây là tóm tắt tiểu sử của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng. Tóm tắt tiểu sử đồng.